Liên quan đến vụ hỏa hoạn xảy ra vào ngày 7 tháng 1 năm 2000.
Tại một trang trại ở quận Ramenskoye, tỉnh Moskva, Liên bang Nga.
Vào ngày 8 tháng 1, ngay sau khi nhận được thông tin về vụ cháy.
Và cũng như là có khả năng có nạn nhân là người Việt Nam.
Đại sứ quán Việt Nam tại Nga đã nhanh chóng cử cán bộ đến hiện trường.
Làm việc với các cơ quan chức năng sở tại để có thể xác minh thông tin.
Các cơ quan chức năng sở tại cho biết vụ việc khiến 8 người tử vong.
Ba nam, ba nữ và hai người chưa xác định được giới tính và một người bị thương nặng.
Danh tính và quốc tịch các nạn nhân tử vong sẽ được thông báo sau khi hoàn tất khám nghiệm tử thi.
Nạn nhân bị thương nặng hiện đang được điều trị tích cực.
Tại phòng hồi sức cấp cứu trung tâm bỏng bệnh viện số 2 thành phố Badonskaya.
Cùng ngày, Đại sứ quán đã cử cán bộ đến thăm hỏi người bị thương.
Qua trao đổi đã xác định đây là nữ công dân Việt Nam.
Quê quán ở huyện Tân Sơn.
Tỉnh Phú Thọ bị bỏng nặng toàn thân 37% và bỏng đường hô hấp.
Bộ Ngoại giao yêu cầu Cục lãnh sự khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng trong nước.
Các địa phương cung cấp thông tin liên quan từ Việt Nam để hỗ trợ xác nhận quốc tịch nạn nhân.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Phóng viên thường trú báo Nhân dân đã có mặt tại bệnh viện để tìm hiểu.
Tuy nhiên, do bệnh nhân đang trong giai đoạn điều trị tích cực.
Nên bệnh viện chưa cho phép người ngoài gặp gỡ, tiếp xúc.
Hiện nay, Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga đang tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng của Nga.
Để xác định danh tính của các nạn nhân.
Đại sứ quán cũng đã cử các cán bộ đến động viên và thăm hỏi nạn nhân đang bị thương điều trị trong bệnh viện.
Nam Đông, phóng viên truyền hình nhân dân thường trú tại Liên bang Nga.